Đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương làm trưởng đoàn đã dự Đại hội Đảng bộ xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Xã Vạn Xuân được thành lập từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 trên cơ sở sáp nhập ba xã gồm Cổ Tiết, Văn Lương, Tam Cường.
Hiện Đảng bộ xã có 966 đảng viên, được sinh hoạt tại 36 tri bộ.
Sau 5 tháng sáp nhập và đi vào hoạt động, Đảng bộ xã Vạn Xuân đã bám sát nghị quyết của Đảng bộ cấp trên.
Tranh thủ sự lãnh đạo của huyện ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện để lãnh đạo chỉ đạo toàn diện về công tác xây dựng Đảng.
Chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Đại hội đã bầu 17 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ xã khóa 1, nhiệm kỳ 2020.
Bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng bộ huyện Tam Nông lần thứ 30, nhiệm kỳ 2020.